Sau 21 ngày làm việc, với tinh thần dân chủ nghiêm túc và trách nhiệm, sáng nay kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14 đã bế mạc.
Phát biểu bế mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Tại kỳ họp này, Quốc hội đã thông qua 7 dự án luật, cho ý kiến về 9 dự án luật khác.
Đối với dự án luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Trên cơ sở nghiêm túc tiếp thu ý kiến của các vị đại biểu Quốc hội, các tầng lớp nhân dân và cử tri.
Sau khi cân nhắc nhiều mặt, Quốc hội đã quyết định điều chỉnh thời gian thông qua dự án luật này.
Từ kỳ họp thứ 5 sang kỳ họp sau để có thêm thời gian nghiên cứu, hoàn thiện, bảo đảm chất lượng, tính khả thi của dự án luật này.
Tại kỳ họp này, Quốc hội đã tiến hành chất vấn 4 nhóm vấn đề đối với Bộ trưởng các bộ.
Giao thông vận tải, tài nguyên và môi trường, lao động thương binh và xã hội, giáo dục và đào tạo.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, kết quả kỳ họp này cũng cho thấy hoạt động của Quốc hội ngày càng gắn bó mật thiết với nhân dân.
Được cử tri và nhân dân quan tâm, theo dõi, đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, thẳng thắn, xây dựng.
Quốc hội trân trọng lắng nghe, tiếp thu những ý kiến xác đáng để hoàn thiện, nâng cao chất lượng các luật, nghị quyết được thông qua.
Quốc hội biểu dương tinh thần yêu nước và sự quan tâm sâu sắc của nhân dân đến các vấn đề quan trọng của đất nước.
Đồng thời nghiêm khắc lên án những hành động lợi dụng dân chủ, xuyên tạc sự thật, kích động, quá khích, gây mất trật tự an ninh xã hội.
Ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của nhân dân, hoạt động sản xuất, kinh doanh của doanh nghiệp và hoạt động của các cơ quan, tổ chức.
Đề nghị chính phủ chỉ đạo nắm chắc tình hình ở cơ sở, tăng cường công tác vận động quân chúng để không bị lôi kéo, lợi dụng.
Dẫn đến có hành vi vi phạm pháp luật, xử lý kịp thời, nghiêm minh các hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
Sau kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị các vị đại biểu Quốc hội tổ chức hoạt động tiếp xúc cử tri.
Lắng nghe tâm tư, nguyện vọng của cử tri và nhân dân, nghiên cứu và tìm hiểu, nắm bắt thực tiễn đời sống xã hội để phản ánh.
Kiến nghị kịp thời với Quốc hội, Chính phủ và các cơ quan hữu quan, tích cực chủ động hơn nữa trong công tác lập pháp, giám sát.
Trước đó cũng tại phiên bế mạc, với đa số đại biểu tán thành, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về hoạt động chất vấn.
Tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14 và biểu quyết thông qua nghị quyết kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.